Thưa quý vị, để phục vụ nhu cầu đi lại tăng cao trong dịp Tết Nguyên đán 2024, dự kiến trong 7 ngày từ thứ Năm ngày 29 tháng Chạp tới hết ngày thứ Tư mùng 5 Tết, tức là từ ngày mùng 8 đến ngày 14 tháng 2 năm 2024, thì các hãng hàng không nội địa đồng loạt mở bán vé máy bay Tết. Một số chặng đông khách giá vé đã cao ngất ngưởng.
Theo khảo sát của phóng viên, giá vé máy bay Tết chặng đông đúc nhất là thành phố Hồ Chí Minh đến Hà Nội bắt đầu tăng cao từ ngày 2 tháng 2 năm 2024, tức là ngày 23 tháng Chạp năm Quý Mão, đến hết ngày 22 tháng 2 là ngày 11 tháng 3 năm Giáp Thìn.
Cao điểm căng thẳng về giá vé rơi vào giai đoạn từ ngày mùng 4 đến ngày mùng 8 tháng 2 năm 2024, tức là từ ngày 25 đến ngày 29 Tết.
Chiều từ thành phố Hồ Chí Minh ra Hà Nội và từ ngày 13 đến ngày 22 tháng 2 năm 2024, tức là mùng 4 Tết, đến gần sát rằm tháng Giêng chiều Hà Nội vào.
Giá vé máy bay Tết chặng này đang giao động từ 4,8 đến 5,8 triệu khứ hồi, đã gồm thuế phí của Vietjet Air.
Các hãng còn lại gồm Vietnam Airlines, Bamboo Airways và Viettravel Airlines giá vé lên tới 7 triệu đồng.
Một số chặng từ tp Hcm đưa người lao động công nhân về Thanh Hóa, Vinh, Nghệ An ăn Tết.
Giá hiện lên tới 6,7 đến 7 triệu đồng một vé khứ hồi.